Tế xã hội, sẽ mở ra một giai đoạn phát triển mới vì lợi ích của nhân dân Cuba, vì mục tiêu cao cả của chủ nghĩa xã hội. Chánh án Tòa án Nhân dân Cuba cảm ơn Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình đã dành thời gian tiếp.
Đồng thời khẳng định ngành tư pháp của Cuba đang có sự hợp tác chia sẻ và học hỏi nhiều kinh nghiệm hữu ích từ phía Việt Nam.
Và hy vọng các chuyên gia của Việt Nam sẽ tiếp tục ủng hộ, giúp đỡ trong thời gian tới.
Thưa quý vị, chiều nay tại trụ sở tỉnh ủy tỉnh Bắc Giang, đoàn công tác của Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã có buổi làm việc với tỉnh ủy.
Ủy ban Nhân dân và Công an tỉnh Bắc Giang nhằm thống nhất chỉ đạo xây dựng công an xã, thị trấn chính quy tại địa bàn tỉnh Bắc Giang.
Phát biểu tại buổi làm việc, đồng chí Tô Lâm đã đánh giá cao những thành tiệu quan trọng mà Đảng bộ.
Chính quyền, công an tỉnh và nhân dân tỉnh Bắc Giang đã đạt được trong thời gian qua.
Trong thời gian tới, Bộ trưởng Bộ Công an đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bắc Giang tiếp tục quan tâm đến chế độ.
Chính sách của lực lượng công an xã bán chuyên trách để lực lượng này tiếp tục phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an xã chính quy.
Phát huy vai trò nòng cốt trong công tác bảo đảm an ninh trật tự tại cơ sở.
Thưa quý vị, những thành tích rực rỡ của học sinh giỏi Việt Nam tại các kỳ thi Olympic khu vực và thế giới.
Đã tác động tích cực đến việc dạy và học, thúc đẩy phong trào thi đua dạy tốt học tốt trong các nhà trường phổ thông.
Nâng cao chất lượng giáo dục toàn diện, kích thích ý chí vươn lên đỉnh cao trong học tập rèn luyện.
Thực hiện mục tiêu giáo dục nâng cao dân trí, đào tạo nhân lực.
Bồi dưỡng nhân tài. Thành tích của các em học sinh đã trở thành động lực.
Cổ vũ khích lệ nhà trường và các thầy cô giáo quyết tâm thực hiện tốt hơn nữa lời dạy của Bác.
Trong công tác bồi dưỡng nhân tài cho đất nước.
Theo Bộ Giáo dục và Đào tạo, trong 5 năm gần đây, kết quả thi Olympic khu vực và quốc tế.
Của các đoàn học sinh giỏi Việt Nam nhìn chung đều đạt cao.
Trong đó có nhiều học sinh xuất sắc đoạt hai huy chương vàng trong 2 năm liền dự thi.
Hoặc đạt điểm cao nhất trong kỳ thi Olympic.
Quốc tế. Nó như là một sự đền đáp và nó được ghi nhận bởi rất nhiều người ạ.
Và đặc biệt đấy là những cái dịp như thế này ạ, nó nhắc nhở em là.
Thực ra bản thân mình còn phải cần cố gắng hơn nữa.
Nó có ý nghĩa là khích lệ tinh thần học tập bọn em là trong tương lai.
Phải luôn luôn cố gắng nỗ lực để có thể làm trở thành những công dân có ích cho xã hội.
Và để tạo ra thêm nhiều thành quả khác hơn, giúp cho đất nước Việt Nam ngày càng giàu đẹp.
Và vươn tới các cường quốc Nam Châu.
Thành tích của các đội tuyển Việt Nam tham dự Olympic quốc tế và khu vực.
Liên tục có những chuyển biến, tiến bộ trong các năm từ năm 2013 đến nay.
Theo hướng năm sau cao hơn năm trước.
Một số đội tuyển có thành tích ổn định, đoạt nhiều giải cao.
Xếp hạng cao trong các kỳ thi như đội tuyển toán, hóa, vật lý và tin học.
Tình trạng số học sinh đoạt giải không ổn định, số huy chương vàng và huy chương bạc chiếm tỷ lệ thấp.
Nhiều môn không có huy chương vàng trong nhiều năm, từ năm 2011 trở về trước.
Như sinh học, tin học.
Đã được khắc phục. Thành tích của các em học sinh đã trở thành động lực.
Cổ vũ khích lệ nhà trường và các thầy cô giáo tâm huyết thực hiện tốt hơn nữa.
Lời dạy của Bác trong công tác bồi dưỡng nhân tài cho đất nước.
Đối với người thầy thì mình nghĩ cái việc quan trọng nhất là gieo được cái đam mê cho các em.
Sau khi học sinh mà các em đã có đam mê thì các em sẽ tự tìm tòi.
Cũng như là có những cái cách khác nhau để vượt qua khó khăn và đạt được những cái đỉnh cao.
Và bản thân em thì rất là quyết tâm.
Và khát khao muốn phấn đấu vào đội tuyển quốc gia.
Và khi đó thì tôi cũng tiếp nhận em và tôi thấy là với một học sinh mà quyết tâm như vậy.
Thì tôi cũng cảm thấy mình có thêm động lực.
Và trong quá trình giảng dạy thì từng bước từng bước.
Cái tư duy của em được nâng dần lên và đặc biệt thì em rất là say mê.
Trong thời gian vừa rồi thì đã quan tâm đầu tư về cơ sở vật chất.
Cũng như về nhân lực, nguồn nhân lực.
Chất lượng cao đối với trường, đặc biệt là học sinh.
Nên cái vấn đề mà đầu tư có trọng điểm thì chất lượng học sinh sẽ đạt cái hiệu quả cao.
Kết quả dự thi Olympic khu vực và quốc tế với thành tích vượt trội trong những năm gần đây cho thấy.
Bộ Giáo dục và Đào tạo đã xác định đúng hướng đi trên lộ trình đổi mới căn bản và toàn diện.
Đồng thời tác động to lớn đến giáo viên, học sinh và toàn thể xã hội.
Trong nỗ lực thực hiện mục tiêu đào tạo, bồi dưỡng nhân tài.
Cho đất nước, khẳng định vị trí của Việt Nam trên đấu trường trí tuệ quốc tế.
Thưa quý vị, ngày hôm nay tại Nhà hát lớn Hà Nội đã diễn ra lễ trao học bổng Valet năm 2019.
Cho học sinh các trường trung học phổ thông khu vực phía Bắc có thành tích học tập xuất sắc.
Đây là hoạt động trong khuôn khổ chương trình gặp gỡ Việt Nam lần thứ 15.
Nhiều năm qua, tổ chức Gặp gỡ Việt Nam đã khích lệ tinh thần hiếu học, yêu khoa học của học sinh.
Sinh viên và các nhà nghiên cứu trẻ ưu tú Việt Nam thông qua chương trình học bổng Valet.
Cũng là quỹ học bổng phi chính phủ lớn nhất Việt Nam.
Với chặng đường 19 năm, học bổng Valet tại Việt Nam đã trao hơn 35 suất cho học sinh xuất sắc trên toàn quốc.
Tổng giá trị hơn 350 tỷ đồng.
Trong đó có hơn 300 học sinh sinh viên đã giành được huy chương quốc tế.
Học sinh đã được nhận vào Đại học Ecole Polytechnique danh tiếng của Pháp.
Thưa quý vị, để chuẩn bị cho năm học mới 2019-2020, tỉnh Bắc Ninh đã bổ sung cơ sở vật chất.
Xây mới, cải tạo, sửa chữa, nâng cấp phòng học, phòng chức năng, đầu tư mua sắm trang thiết bị phục vụ dạy và học.
Năm 2019, tỉnh Bắc Ninh đầu tư hơn 430 tỷ đồng cho cơ sở vật chất để sửa chữa và xây mới 777 phòng học.
Trong đó bậc mầm non 388 phòng, bậc tiểu học 188 phòng và bậc trung học cơ sở 201 phòng đáp ứng nhu cầu dạy và học.
Tôi sẽ tiếp tục tham mưu với cấp ủy, chính quyền.
Để sửa chữa, cải tạo, xây mới phòng học đáp ứng được yêu cầu của các cơ sở giáo dục và nâng cao chất lượng trường chuẩn quốc gia của các cấp học.
Và đồng thời phối hợp với Ủy ban cấp huyện để chỉ đạo các địa phương xây dựng phòng học kiên cố, xóa phòng học cấp 4 và xây dựng trường đạt chuẩn quốc gia.
Phấn đấu hoàn thành mục tiêu nghị quyết Đại hội Đảng bộ tỉnh lần thứ 19 đã đề ra.
Đến nay, tỷ lệ phòng học kiên cố trên địa bàn tỉnh đứng đầu cả nước đạt 99.
Cùng với đó, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Bắc Ninh tăng cường mua sắm trang thiết bị dạy học, đặc biệt là thiết bị dạy học ngoại ngữ, tin học và các hoạt động trải nghiệm để các học sinh đạt được kết quả tốt hơn trong năm học mới.
Thưa quý vị, ngày hôm nay trên địa bàn Sư Lư 2, xã Na Son, huyện Điện Biên Đông, tỉnh Điện Biên đã xảy ra vụ đuối nước khiến ba trẻ tử vong.
Theo thông tin ban đầu cho biết.
Em gồm Lò Thị Bình sinh năm 2014 và Lò Thị My sinh năm 2016 và Lò Văn Việt sinh năm 2016, sáng nay cùng đến trường nhập học.
Do đầu năm nhà trường chưa tổ chức nấu ăn bán chú, bố mẹ bận đi làm nên các cháu được gia đình đón về nhà ông bà.
Sau bữa trưa, trong lúc người lớn ngủ trưa thì ba cháu đi tắm ao.
Đến khoảng 12 giờ, gia đình đi tìm thì đã thấy thi thể các cháu nổi tại ao của gia đình ông Lò Văn Thiện là bố của cháu Lò Văn Việt.
Ngay sau khi nhận được tin báo vụ việc.
ngày sau khi nhận được tin báo vụ việc
Thưa quý vị, thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ đuối nước khiến cho nhiều trẻ nhỏ thiệt mạng.
Vậy nên các bậc phụ huynh cần nâng cao ý thức, quan tâm chăm sóc và bảo vệ con em của mình.
Đặc biệt phải luôn giám sát trẻ, không để trẻ tự do bơi lội ở khu vực ao hồ hay sông suối.
Chuyển sang những thông tin khác.
Thưa quý vị, Công an quận Đống Đa, Hà Nội vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với.

trăm tám mươi tám về hành vi tổ chức mang thai hộ vì mục đích thương mại.
Theo cơ quan điều tra, lợi dụng tình trạng nhiều gia đình gặp khó khăn trong việc sinh sản.
Có nhu cầu tìm người mang thai hộ, đối tượng Phạm Thị Kim Dung.
Trú tại xã Lạc Đạo, huyện Văn Lâm, tỉnh Hưng Yên, đã tìm người nhận đẻ thuê với giá vài trăm triệu đồng một trường hợp.
Ngoài việc môi giới đẻ thuê, đối tượng này còn tổ chức mang thai hộ để hưởng lợi cho 5 trường hợp khác.
Hiện cơ quan điều tra đang cho Dung tại ngoại vì bị cáo này cũng đang trong thời gian mang thai.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Cục Quản lý Môi trường Y tế Viện Sốt Z Ký sinh trùng Côn trùng Quy Nhơn.
Và Viện Pasteur Nha Trang thuộc Bộ Y tế tiến hành kiểm tra tình hình thực hiện công tác phòng chống sốt xuất huyết tại tỉnh Phú Yên.
Theo Sở Y tế tỉnh Phú Yên, đến nay số ca sốt xuất huyết tại Phú Yên là hơn 3.300 ca.
Với hơn 130 ổ dịch, tăng gần 110 ổ dịch so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Sau khi kiểm tra tình hình thực tế, đoàn kiểm tra đã đề nghị ngành y tế tỉnh Phú Yên cần chủ động trong công tác phòng chống dịch bệnh.
Tăng cường công tác truyền thông, nâng cao nhận thức của người dân.
Ngoài ra, các cơ sở y tế phải tuân thủ phác đồ điều trị mới do Bộ Y tế ban hành để đạt hiệu quả cao hơn trong công tác phòng chống.
Thưa quý vị, bên cạnh dịch sốt xuất huyết thì bệnh tay chân miệng đang có chiều hướng gia tăng tại các tỉnh khu vực Nam Bộ.
Một số tỉnh có số ca mắc khá cao như Trà Vinh, Hậu Giang, Vĩnh Long, Đồng Nai.
Hiện đã vào mùa tựu trường, thời điểm mà bệnh tay chân miệng được xem là tăng cao nhất trong năm.
Theo thống kê, tại Trà Vinh, Hậu Giang, Vĩnh Long, Cà Mau, Đồng Nai, tỷ lệ trẻ em mắc bệnh tay chân miệng có chiều hướng đang gia tăng.
Riêng tại tỉnh Trà Vinh, số ca mắc tay chân miệng đã lên đến gần 250 ca, tăng gấp đôi so với cùng kỳ năm 2018 và bắt đầu tăng mạnh từ tháng 8.
Tại Đồng Nai thì ghi nhận có trường hợp biến chứng tay chân miệng sang viêm não.
Bộ Y tế đã ra công văn yêu cầu các sở y tế phối hợp chặt chẽ với ngành chức năng địa phương, nhanh chóng triển khai các biện pháp phòng chống tay chân miệng mùa tựu trường.
Mới đầu nó nổi thì cái lưng với cái ngực trước, rồi ngày thứ hai thì nó nổi cái miệng, rồi vô đây nhập viện.
3 tháng trước bé có bị một lần nhưng mà điều trị ở nhà. Lần trước cũng bị tay chân miệng nhưng mà nó nhẹ hơn. Còn lần này thì thấy nặng hơn nên nhập viện. Ở những cái năm.
Mà nó xảy ra đều đều á, thì nó có hai đỉnh, có thể là tháng 4, tháng 5, tháng 6, rồi tháng 10, tháng 9, tháng 10, tháng 1.
12. Thì một thời gian dài nó không có cái quay lại thì nó lại quay lại đúng cái thời điểm mà tháng 9 thì chắc chắn là nó sẽ vọt lên thôi.
Bệnh tay chân miệng thường tăng cao từ tháng 9 đến tháng 12 hàng năm, tức là khi bắt đầu tụ trường.
Phụ huynh nên đưa trẻ đi thăm khám nếu có những dấu hiệu của bệnh.
Tay chân miệng hiện chưa có vaccine phòng bệnh.
Giữ vệ sinh sạch sẽ, rửa tay với xà phòng là biện pháp tốt nhất để phòng tránh tay chân miệng.
Thông tin chúng tôi mới cập nhật.
Tối nay, cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Đăng Nguyên.
Tổng giám đốc Mobifone, trước đây là phó tổng giám đốc, trong giai đoạn Mobifone mua AVG.
Cùng với ba phó tổng giám đốc là các ông Nguyễn Bảo Long, Hồ Tuấn và Nguyễn Mạnh Hùng.
Cùng bị khởi tố còn có một thành viên hội đồng thành viên Mobifone là bà Phan Thị Hoa Mai.
Để điều tra về hành vi liên quan đến những sai phạm trong thương vụ chuyển nhượng cổ phần.
Trị giá hơn 8 tỷ đồng giữa Mobifone và AVG.
Được biết, tất cả các bị can đều bị khởi tố về hành vi vi phạm quy định của nhà nước.
Về quản lý và sử dụng vốn đầu tư công gây hậu quả nghiêm trọng theo Điều 220 Bộ Luật Hình sự 2015. Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng mới đây đã thay mặt Bộ Chính trị ký ban hành nghị quyết số 50 về định hướng hoàn thiện thể chế chính sách, nâng cao chất lượng hiệu quả hợp tác đầu tư nước ngoài đến năm 2030. Nghị quyết này nhấn mạnh các hiện tượng chuyển giá, đầu tư chui, đầu tư núp bóng ngày càng tinh vi và có xu hướng gia tăng. Theo đó, phải xây dựng các tiêu chí về đầu tư để lựa chọn, ưu tiên thu hút đầu tư.
Và để tìm hiểu sâu hơn về ý nghĩa văn bản quan trọng này.
Mời quý vị và các bạn cùng đến với phần trao đổi của phóng viên Hoàng Trang và vị khách mời của chương trình.
Trước tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của Truyền hình Nhân dân.
Thưa tiến sĩ Cấn Văn Lực, có một điều rất là quan trọng trong nghị quyết lần này.
Đó là bổ sung thêm điều kiện về bảo đảm an ninh quốc phòng đối với các dự án đầu tư nước ngoài.
Vậy thì theo ông, làm thế nào để vừa bảo đảm được việc thu hút vốn đầu tư nước ngoài?
Vừa bảo đảm được tính an ninh quốc phòng. Cái này nó cũng là một cái.

tức là nếu như chúng ta mà không có điều kiện giả soát

Hay không ạ? Tôi cũng có trao đổi lúc đầu, tức là nếu như chúng ta mà không truyền thông tốt.
Thông tin nó không đầy đủ.
Không chính thống.
Thì cũng có thể khiến cho nhà đầu tư nước ngoài người ta băn khoăn.
Tuy nhiên chúng ta truyền thông, chúng ta trao đổi.
Và đặc biệt chúng ta không phức tạp hóa cái điều kiện đó.
Thì cũng sẽ khiến cho nhà đầu tư nước ngoài người ta cảm thấy rằng.
À, đấy là một cái điều kiện cần thiết, bắt buộc.
Chứ không phải là một cái điều kiện mà nó quá khó khăn.
Đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Tất nhiên tôi rất là mong sau này khâu hướng dẫn triển khai thực hiện.
Nó phải thực sự đi vào cuộc sống và nó không đánh đố.
Nó không quá phức tạp đối với nhà đầu tư nước ngoài.
Nhất là cái quy trình xét duyệt.
Thế nào là đủ cái điều kiện đảm bảo an ninh quốc phòng.
Ta phải làm rõ và quá trình thẩm định, đánh giá, đưa ra kết quả.
Nó phải nhanh chóng và hiệu quả.
Tránh gây thêm thời gian và chi phí quá nhiều cho nhà đầu tư.
Có một điểm nữa cũng rất là quan trọng.
Đó là nghị quyết lần này có đặt ra những cái quy định.
Để mà làm sao giải quyết được vấn đề vốn mỏng, đầu tư chui, đầu tư núp bóng.
Hiện tượng này thì đã diễn ra ở Việt Nam chúng ta nhiều trong những năm qua.
Và chúng ta cũng đã có nhiều quy định, nhiều cách.
Để chúng ta chống chuyển giá, chống núp bóng.
Thế nhưng mà nó chưa thành công trong thời gian vừa qua.
Do chúng ta thiếu thông tin dữ liệu.
Chúng ta chưa nhất quán về mặt cơ chế chính sách và cách làm.
Cái thứ hai là trình độ năng lực của những người.
Những bộ phận có liên quan đến quản lý nhà đầu tư nước ngoài của chúng ta.
Nó chưa phải là cao.
Tôi lấy ví dụ về luật pháp quốc tế, về ngoại ngữ.
Hoặc là về cái mức độ tinh vi, phức tạp của cái mô hình tập đoàn tổng công ty nước ngoài đó.
Liệu chúng ta nắm được đầy đủ chưa?
Vậy thì theo ông, chúng ta cần có những cái giải pháp như thế nào để giải quyết những cái vấn đề này?
Nhất là cần phải nâng cao năng lực thẩm định của các cơ quan chủ quản.
Nhất là bộ phận thẩm định.
Cái thứ hai là cũng cần phải có sự hợp tác.
Tốt giữa nước ta, các bộ ngành có liên quan ở nước ta với nước bạn.
Cái nước mà ở đó chủ đầu tư đã đặt trụ sở chính.
Để chia sẻ thông tin, trao đổi thông tin với nhau.
Đảm bảo thông tin nó chính xác hơn, khách quan hơn và nó đầy đủ hơn.
Cái việc thứ ba của chúng ta rất quan trọng.
Tức là cần phải xây dựng được cái cơ sở dữ liệu quốc gia của chúng ta tốt hơn.
Về đầu tư nước ngoài, về dự án, về chủ đầu tư, về lĩnh vực đầu tư.
Và nó phải thường xuyên cập nhật tốt hơn.
Cũng cần phải tiếp tục rà soát để cho nó phù hợp với các thông lệ quốc tế.
Nhất là những cái hiệp định thương mại tự do vừa ký kết và chuẩn bị có hiệu lực trong thời gian tới.
Xin cảm ơn những chia sẻ của ông trong ngày hôm nay.
Thưa quý vị.
Dự án đầu tư tăng cũng có nghĩa là nền kinh tế Việt Nam có thêm nhiều cơ hội.
Tuy nhiên, hiện nhiều quy định trong đầu tư của chúng ta vẫn chưa thực hiện đúng.
Thêm vào đó, tình trạng chuyển giá, đầu tư chui, núp bóng vẫn chưa được kiểm soát.
Do đó, để khắc phục những hạn chế bất cập hiện nay, hệ thống pháp luật rất cần được ra soát.
Và đưa ra các quy định khắc phục tình trạng vốn mỏng, chuyển giá, đầu tư chui, đầu tư núp bóng.
Để thị trường Việt Nam thu hút được các dự án đầu tư, vừa bảo đảm mục tiêu kinh tế, vừa bảo đảm an ninh quốc phòng.